Với hành vi hiếp dâm cướp tài sản của một người phụ nữ ở huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đối tượng Nguyễn Văn Hậu chú tỉnh Lạng Sơn hiện đang tạm trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Vừa bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ sau 8 giờ gây án.
Cơ quan công an xác định quá trình cho một người phụ nữ đi nhờ xe từ thành phố Chí Linh về thành phố Hải Dương.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 20 tháng 8.
Hậu đã đưa chị này ra khu vực đê sông Thái Bình thuộc khu Âu Việt, phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương.
Sau đó đã dùng vũ lực thực hiện hành vi giao cấu và cướp một túi sách cá nhân của nạn nhân.
Khoảng 23 giờ cùng ngày, người phụ nữ đã lên cơ quan công an trình báo.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Dương đã nhanh chóng vào cuộc truy bắt đối tượng.
Đến khoảng 7 giờ sáng ngày hôm sau, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Dương đã truy bắt được Hậu.
Khi Hậu đang trốn tại khu 1 phường Hà Trung, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.